Thưa quý vị, chúng ta đang sống trong không khí của một mùa xuân mới.
Một mùa xuân đất nước ngày càng phát triển, đời sống nhân dân ngày càng ấm no hạnh phúc.
Thế nhưng thời điểm này cách đây đúng 40 năm, năm 1979.
Chúng ta đã phải bất an cảnh giác với những căng thẳng ở biên giới phía Bắc.
Khi chỉ vừa được hưởng niềm vui đất nước thống nhất vào ngày 30 tháng 4 năm 1975.
Vâng, rạng sáng ngày 17 tháng 2 năm 1979.
Toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta phải đương đầu với cuộc chiến tranh biên giới.
Chiến tranh xâm lược trên toàn biên giới phía Bắc.
Trong giai đoạn này thì thực hiện lệnh tổng động viên của Chủ tịch nước, quân và dân Việt Nam.
Đã cầm súng chiến đấu để bảo vệ từng tấc đất thiêng liêng của Tổ quốc.
Cùng với dòng chảy báo chí ngày hôm nay, kính mời quý vị cùng với khách mời của chúng tôi.
Ông Vũ Mão, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên Chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Nhìn nhận về sự kiện lịch sử này.
Cùng dòng chảy báo chí xin kính chào quý vị và các bạn.
Ông Vũ Mão, nguyên Ủy viên Trung ương Đảng, nguyên chủ nhiệm Ủy ban Đối ngoại Quốc hội.
Xin cảm ơn ông Vũ Mão đã nhận lời mời với chúng tôi trong chương trình ngày hôm nay.
Vâng thưa ông, xin mời ông nhìn lên màn hình ạ.
chúng tôi có mốc thời gian năm h sáng ngày mười bảy tháng hai năm một nghìn chín trăm bảy mươi chín
1979. Ở cái thời điểm gay go và quyết liệt đó đó thì tôi đang công tác ở ngoài Quảng Ninh.
Và khi đó tôi là bí thư huyện ủy huyện Tiên Yên.
Đồng thời là chính ủy các lực lượng vũ trang thống nhất ở trong huyện.
Vì sao lại có cái chuyện là kiêm bí thư?
Bí thư lại kiêm chính ủy lực lượng vũ trang thống nhất của huyện.
Bởi vì trên địa bàn huyện, ngoài nhân dân ra.
Thì cái lực lượng quân đội cũng khá là đông.
Vì chúng ta đã biết trước là kẻ thù thể nào nó cũng tấn công chúng ta.
Cho nên chúng ta cũng sẵn sàng chuẩn bị để đối phó.
Bằng những cái sức mạnh tổng hợp của quân và dân chúng ta.
Có thể nói là đấy là cái thời khắc rất nghiêm trọng.
Đó là thời khắc mà chúng ta thấy là không thể tưởng tượng được, không thể nghĩ tới.
Cái người mà với chúng ta đó lâu nay đã nói là đồng chí.
Là những người bạn thân thiết nay lại trở mặt đánh chúng ta, xâm lược chúng ta.
Đấy là cái điều mà chúng ta thấy là rất khó giải thích.
Nhưng mà sự thật, nếu mà đi sâu vào bản chất của vấn đề.
Đi sâu vào nguyên nhân của vấn đề.
Thì nó đều có thể lý giải được.
Chính vì thế cho nên là chúng ta vẫn luôn luôn muốn phát triển cái quan hệ hữu nghị với Trung Quốc.
Nhưng đồng thời chúng ta cũng phải sẵn sàng đối phó với những tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Thì đây là cái tình huống xấu nhất.
Họ xâm lược chúng ta.
Và ở 6 tỉnh biên giới đó.
Ở nơi này nơi khác thì đều có chiến sự xảy ra.
Quảng Ninh cũng vậy thôi.
Biên giới Quảng Ninh cũng là một cái biên giới ác liệt.
Mà chuẩn bị đề phòng những trận đánh lớn của họ sang.
Cho nên chúng tôi ở biên giới là chúng tôi rất sẵn sàng.
Và có thể nói là chúng tôi chuẩn bị cho những người dân.
Trên địa bàn biên giới Đông Bắc của Tổ quốc.
Đó.
Một cái tinh thần dũng cảm.
Một cái tinh thần coi như là sẵn sàng chiến đấu.
Sẵn sàng hy sinh.
Nếu mà kẻ thù xâm lược đất nước của chúng ta.
Một cái niềm tin sắt đá.
Vào cái sự chính nghĩa của chúng ta.
Nghe những cái chia sẻ của ông ấy.
Thì chúng ta thấy rằng là có một cái tinh thần lạc quan để bước vào cuộc đấu tranh như vậy.
Khi đó thì để động viên khí thế của quân dân.
Trong cái địa bàn của huyện tôi.
Và nói chung là của cái miền Đông Bắc của Tổ quốc đó.
Thì cái vị trí của huyện Tiên Yên nó là vị trí rất đặc biệt.
Người ta gọi là vùng ngã ba biên giới.
Sẵn sàng chịu đựng.
Sẵn sàng hy sinh.
Để đảm bảo cái gọi là cái.
Một cái trọng điểm này.
Ngã ba biên giới.
Thì khi đó tôi mới viết một cái bài hát.
Miền ngã ba biên giới để động viên bà con.
Cái bài hát nó có nội dung như thế này.
Hân hoan đón chào.
Những đoàn quân.
Đã qua khắp chiến.
Lại về nơi đây.
Sông trong mối tình quân dân.
Ôi non sông.
Chiến công còn vang.
Mãi lòng người.
Với biết bao.
Truyền thống ngàn đời.
Kẻ thù hôm nay.
Ta quyết đánh cho tan.
Giữ gìn từng tấc đất.